Mới đây, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ 6 đối tượng đang có hành vi sử dụng vật liệu nổ để đánh bắt hải sản trên biển.
Theo đó, khoảng 23 giờ ngày 20 tháng 2, trong khi thực hiện nhiệm vụ của tuần tra kiểm soát trên biển cách mũi Vũng Chùa, xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch gần một hải lý.
Biên đội tàu và xuồng của Hải đội 2 và đồn biên phòng Ròng phát hiện tàu cá TH 90187 TS do Nguyễn Văn Vui, sinh năm 1987, ở xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa làm chủ tàu, cùng với 5 thuyền viên đang sử dụng mìn tự chế để đánh bắt hải sản.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ tàu Nguyễn Văn Vui về hành vi sử dụng vật liệu nổ để khai thác thủy sản trên biển.
Đồng thời dẫn giải tàu cùng với người vi phạm về cảng cá Hòn La.
Tạm giữ giấy phép, chứng chỉ hành nghề để tiếp tục xác minh làm rõ.